Vào tối ngày hôm qua, hai tàu bay của Vietjet Air đã xảy ra va chạm tại sân bay quốc tế Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Cụ thể, tàu bay mang số hiệu VN A544 của Vietjet thực hiện hành trình bay từ Đà Lạt.
Hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Hà Nội vào lúc 18 h 9 phút ngày 27 tháng 11.
Khi di chuyển vào vị trí đỗ 52C, chiếc máy bay đã bất ngờ quệt cánh phải vào đầu mút.
Của tàu bay VNA 636 đang dừng đỗ.
Và rất may là tất cả 120 hành khách và 7 thành viên tổ bay đều an toàn.
Tàu bay VNA 544 và VNA 636 tạm thời dừng bay để đánh giá kỹ thuật.
Ngay khi nhận được thông tin của sự việc, Cục Hàng không Việt Nam, hãng hàng không.
Và các cơ quan đơn vị có liên quan đã kịp thời có mặt đảm bảo hoạt động bình thường tại sân đỗ.
Hãng hàng không Vietjet Air đã đình chỉ tổ bay, tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ra soát quy trình khai thác tàu bay để xử lý.
Theo quy định. Ngay sau khi xảy ra vụ va chạm, Cảng vụ Hàng không miền Bắc.
Và các đơn vị liên quan đã lập biên bản tiến hành điều tra vụ việc.